Thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, theo Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, lúc 14 h 30 phút ngày 17 tháng 9, có 60 người Việt Nam đã tháo chạy từ một cơ sở kinh doanh tại ấp Bà Vẹt Kandan thuộc phường Bà Vẹt, thành phố Bà Vẹt, tỉnh Svay Rieng về phía cửa khẩu Bà Vẹt.
Trong quá trình chạy trốn thì bốn người đã bị phía cơ sở kinh doanh bắt lại.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã chủ động, nhanh chóng liên hệ với các cơ quan chức năng của Campuchia.
Để tìm hiểu vụ việc, tiến hành xác minh thân nhân, làm thủ tục để tiếp nhận và đưa người về nước, đồng thời đề nghị phía Campuchia can thiệp, giải cứu những người còn lại.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, cảnh sát Campuchia đã yêu cầu công ty giao nộp thêm 11 công dân Việt Nam, nâng tổng số liên quan tới vụ việc lên 67 người.
Hiện các công dân đang được cảnh sát Campuchia bảo vệ và lấy lời khai.
Đại sứ quán và Bộ đội Biên phòng Việt Nam đang phối hợp với Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, các cơ quan chức năng Campuchia để đưa công dân về nước trong thời gian sớm nhất. Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo Đại sứ quán đảm bảo.
Đầy đủ điều kiện sinh hoạt cho công dân trong quá trình đợi làm thủ tục về nước.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại rà soát khả năng còn công dân Việt Nam tại cơ sở trên, yêu cầu điều tra nguyên nhân và xử lý vụ việc, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Trong trường hợp công dân cần hỗ trợ, đề nghị liên hệ với các cơ quan chức năng của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, số điện thoại +855.
Tổng lãnh sự quán tại Sihanoukville, số điện thoại +855 349 340 39, Tổng đài bảo hộ công dân, số điện thoại +84.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên sơ thẩm xét xử đối với Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Cùng các đồng phạm về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Tề Trí Dũng được xác định là người có vai trò chính xuyên suốt toàn bộ các hành vi phạm tội, đã cùng các đồng phạm thuộc công ty IPC.
Vì những mục đích động cơ khác nhau, cố ý thực hiện những hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Tại doanh nghiệp và các quy định của pháp luật, thực hiện việc tham mưu đề xuất, đồng thuận chủ trương và trực tiếp ký kết các hợp đồng chuyển nhượng.
Nền đất tại dự án An Phú Tây với giá rẻ hơn thị trường, gây thất thoát cho nhà nước hơn 127 tỷ đồng.
Đây là lần thứ tư, trong đó có một lần phúc thẩm cựu tổng giám đốc IPC ra tòa.
Mới đây vào ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt 15 năm tù về tội tham mô tài sản đối với Tề Trí Dũng.
Vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sepzone Linh Trung, đồng thời tổng hình phạt 19 năm tù do Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt hồi tháng 6.
Năm 2022, trong một vụ án khác, buộc bị cáo Tề Trí Dũng phải chấp hành hình phạt tù chung là 30 năm tù.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn đi du học ở nước ngoài của một số học sinh.
Thì nhiều đối tượng đã có những thủ đoạn tinh vi để lừa đảo thông qua hình thức tư vấn du học.
Không ít phụ huynh học sinh vì thiếu tìm hiểu thông tin nên đã sập bẫy các đối tượng lừa đảo, dẫn đến tiền mất tật mang.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong những năm gần đây, có rất nhiều gia đình có điều kiện kinh tế muốn cho con em mình đi du học tự túc.
Thế nhưng, không phải ai cũng thuận lợi trong việc hiện thực hóa giấc mơ du học.
Bởi thực tế đã xuất hiện không ít các công ty lừa đảo thông qua hình thức tư vấn du học.
Nhiều nạn nhân đã rơi vào cảnh tiền mất mà vẫn phải ở nhà.
Năm thì qua giới thiệu thì tôi đăng ký hợp đồng dịch vụ đi du học Nhật Bản tại một trung tâm Hà Nội với chi phí dịch vụ là hơn 100 triệu đồng.
Ban đầu thì trung tâm sẽ cam kết lo toàn bộ thủ tục.
Tôi chỉ đi thi và chờ ngày để ra nước ngoài.
Tuy nhiên sau đó thì tôi không đủ điều kiện.
Tôi hỏi tại trung tâm thì người ta nói đây là lỗi từ phía mình.
Dù trước khi ký hợp đồng thì tôi được họ cam kết là 100%
Sau đó thì họ yêu cầu tôi đóng thêm một số khoản tiền nữa.
Tôi cũng chấp nhận.
Nhưng chờ đợi một năm, tôi vẫn không thể đi du học.
Trên thực tế, thủ đoạn của các đối tượng thường là quảng cáo trên các website.
Mạng xã hội về việc sẽ cam kết với khách hàng là sẽ được học ở các trường tốt đầu.
Bằng cấp được công nhận toàn cầu.
Học bổng cao và không cần chứng minh thu nhập để thu hút phụ huynh, học sinh.
Sau khi tư vấn dịch vụ, ký hợp đồng, thu tiền.
Các đối tượng sẽ cao chạy xa bay hoặc hứa hẹn nhiều lần đòi thêm tiền để hoàn thiện thủ tục.
Em nhận được rất là nhiều lời mời từ tất cả.
Rất là nhiều trung tâm tư vấn học sinh du học phổ biến.
Và tư vấn về cuộc sống ở bên đấy.
Em cảm giác là nó không thực tế.
Theo như nhiều anh chị đi trước đã chia sẻ.
Thì nhiều công ty tư vấn về vấn đề du học sinh nó rất là màu hồng.
Về công việc, về cuộc sống ở bên đấy thật sự là rất màu hồng.
Và không rõ và không cụ thể ạ.
Của các nước nêu trên tại Việt Nam.
Đặc biệt là trong cái trường hợp mà các bạn sử dụng dịch vụ.
Học của các công ty.
Thì các bạn có thể đọc tìm hiểu kỹ về các giấy phép hoạt động của các công ty này.
Cũng như là độ uy tín của các kênh này trên thị trường.
Đặc biệt là trong trường hợp mà các bạn ký hợp đồng.
Để tránh những trường hợp các công ty và trung tâm không đảm bảo chất lượng.
Họ sẽ đưa vào những điều khoản vô cùng bất lợi đối với khách hàng.
Thậm chí họ có thể miễn trừ những cái trách nhiệm của họ.
Khi mà phát sinh những trường hợp đối với khách hàng.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Nếu có dự định du học qua các công ty.
Trung tâm tư vấn dịch vụ.
Khách hàng cần tìm hiểu thật kỹ giấy phép.
Độ uy tín của các cơ sở.
Bên cạnh đó.
Người dân không nên nghe vào những lời quảng cáo.
Rồi ký hợp đồng.
Chuyển tiền một cách nhanh chóng.
Mà cần xem xét kỹ.
Nhất là các điều khoản trong hợp đồng.
Tránh tiền mất.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa có công văn gửi kiểm toán nhà nước.
Về việc phối hợp thực hiện kiểm toán các gói thầu xây lắp của các dự án thành phần.
Thuộc dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị kiểm toán nhà nước.
Hỗ trợ chỉ đạo các đơn vị kiểm toán chuyên ngành.
Thực hiện kiểm toán hồ sơ thiết kế kỹ thuật.
Và dự toán xây dựng công trình các đoạn tuyến.
Gói thầu xây lắp.
Của các dự án thành phần.
Trước khi thực hiện công tác chỉ định thầu.
Các gói thầu xây lắp.
Đảm bảo tiến độ khởi công các dự án.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Và triển khai thi công đồng loạt.
Trước ngày 31 tháng 3 năm 2023.
Trong những ngày qua.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam liên tục tăng.
Khoảng hơn 30 đô la Mỹ một tấn.
So với hồi đầu tháng 9.
Theo các doanh nghiệp.
Khi các nhà xuất khẩu Ấn Độ.
Ngừng ký hợp đồng mới.
Các bên mua đang cố.
Đảm bảo nguồn cung từ Việt Nam.
Thái Lan và Myanmar.
Vì vậy, các doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Cũng đang tăng tốc dịp cuối năm.
Để nắm bắt cơ hội này.
Giá gạo xuất khẩu tăng.
Khiến doanh nghiệp thu mua lúa của nông dân.
Với giá cao hơn.
Thị trường trong nước.
Cũng sôi động hơn.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Dù công cụ hạn mức tín dụng.
Là biện pháp hành chính không hoàn hảo.
Nhưng vẫn có hiệu quả.
nên chưa thể loại bỏ trong ngắn hạn.
Room tín dụng cũng đã thể hiện được tính hiệu quả.
Trong việc ổn định các tổ chức tín dụng.
Góp phần kiểm soát lạm phát.
Ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Ngân hàng Nhà nước đang tính toán.
Đến việc xem xét sử dụng các biện pháp khác.
để điều hành tín dụng.
Vào sáng ngày hôm nay.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Của tỉnh Lạng Sơn.
Hai container sầu riêng đầu tiên của Việt Nam.
Đã chính thức hoàn tất thủ tục.
Thông quan xuất khẩu sang Trung Quốc.
Đây là lô hàng trong số hơn 100 tấn sầu riêng đầu tiên.
Tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã được xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Theo nghị định thư về yêu cầu kiểm dịch thực vật.
Vừa được ký kết.
Giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Xuất khẩu chính ngạch trái sầu riêng.
Sẽ giúp doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội tiếp cận thị trường rộng lớn.
Đồng thời giúp doanh nghiệp và nông dân.
Thu được lợi nhuận cao hơn.
Từ loại quả đặc sản này.
Để có được những lô sầu riêng đầu tiên.
Được xuất khẩu chính ngạch.
Các vùng trồng, cơ sở đóng gói sầu riêng.
Đã phải chuẩn bị sẵn sàng.
Và trải qua rất nhiều khâu kiểm tra.
Của cơ quan chuyên môn hai nước.
Đáp ứng được yêu cầu về kiểm soát sinh vật gây hại.
An toàn vệ sinh thực phẩm.
Không có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Vượt mức cho phép.
Thực hiện đúng quy cách về đóng gói.
Truy xuất nguồn gốc chính xác. Thưa quý vị, trong vòng 3 năm.
Từ năm 2019 đến năm 2021.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã triển khai giai đoạn 1.
Của cuộc di dân lịch sử.
Hơn 3.100 hộ dân sinh sống.
Hàng chục năm trên Thượng Thành.
Thuộc khu vực 1 của di tích hệ thống kinh thành Huế.
Được di rời đến khu tái định cư.
Không chỉ được cấp đất.
Và với những hộ nghèo thì được trao tặng nhà.
Mà nhiều hộ dân còn được hỗ trợ vay vốn.
Tạo công ăn việc làm.
Để an cư tại nơi ở mới.
Từ chỗ không có.
Nhà ở kiên cố.
Sống tạm bợ khu vực di tích.
Không có việc làm ổn định.
Cuộc sống của chị Lê Thị Ánh Vân.
Giờ đây đã bước sang một trang mới.
Ra khu vực tái định cư.
Thuộc diện hộ nghèo.
Chị được tặng nhà theo hình thức.
Chìa khóa trao tay.
Niềm vui không dừng lại ở đó.
Chị còn được hỗ trợ vay vốn 50 triệu đồng.
Để kinh doanh tạp hóa.
Nếu muốn làm ăn thì có phải mượn.
Mà mượn ngoài thì mình là không có khả năng góp.
Vì tiền lãi nó cao. Bây giờ sự hỗ trợ.
Thì mình tự nhiên cảm giác là nhẹ cả người.
Mình có một số tiền rất là lớn.
Nhưng mà lại góp nhỏ.
Để là mình tạo cho mình một công ăn việc làm ổn định để thoát cái nghèo.
Cũng thuộc diện được hỗ trợ vay vốn.
Chị Võ Thị Hiền.
Đã sử dụng số tiền 50 triệu đồng.
Mua chiếc xe máy cho con trai đầu.
Chạy xe ôm.
Và thêm vốn cho việc bán hàng.
Với gia đình chị.
Đây là chiếc phao cứu sinh.
Khi gia đình có đến 7 người con.
Đang tuổi lớn.
Có được cái nguồn vay vốn như rứa.
Hôm nay được có được cái phần thu nhập.
Rất là ổn định.
Từ khi mà.
Được cái lộ trình đó thì.
Trong một tháng thì giải ngân cho 5 hộ 5 hộ.
Và để cho họ có cái có sinh nhai thì.
Thay mặt địa phương.
Tất cả những người đã hỗ trợ cho những cái hộ nghèo.
Và dân ở đây.
Ngoài việc hỗ trợ vay vốn.
Đối với những hộ nghèo.
Chính quyền địa phương còn tạo điều kiện.
Để người dân kiếm được việc làm.
Tại nơi ở mới.
Mình tuyên truyền.
Chính sách cũng như hỗ trợ cho họ.
Và giới thiệu.
Thông qua tổ trưởng tổ dân phố.
Thì họ là lên xin việc.
Hoặc là mình giới thiệu.
Thì qua khu tái định cư.
Ở khu công nghiệp phường An Hòa thì cạnh bên.
Hoặc là các cái xưởng may.
Ở trên địa bàn phường.
Rồi các cái cơ sở mà.
Thu gom phế liệu hoặc là.
những căn hộ không gian dân
Tại nơi ở mới trong khuôn viên đô thị kiểu mẫu, quy hoạch hiện đại.
Những kết quả bước đầu này một lần nữa khẳng định sự đúng đắn của một chủ trương lớn, hợp ý Đảng lòng dân.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.